Ngoài việc khai báo y tế theo quy định, các đương sự được mời đến tòa làm việc.
Phải qua khâu kiểm tra an ninh nhằm phát hiện các vũ khí, vật liệu nổ có thể mang theo khi đến tòa.
Căn phòng xét xử này cũng được thiết kế lại để trở thành phòng làm việc của cán bộ tòa án.
Tại các buổi tiếp xúc đương sự.
Những vách ngăn được dựng lên để phân chia giữa các bên.
Nhằm hạn chế những tình huống xung đột có thể xảy ra giữa các bên.
Trong thâm tâm của anh em lãnh đạo đơn vị.
Cùng các anh em trong đơn vị tòa án Lục Ngạn thì cũng không muốn rằng là phải bố trí một cái phòng hòa giải như vậy.
Nhưng sau cái sự việc vừa rồi xảy ra thì bắt buộc anh em đơn vị là.
Phải tiến hành và bố trí cái phòng hòa giải như vậy.
Để mục đích cơ bản là đơn vị tòa án nhìn nhận thấy rằng là.
Mặc dù rất muốn rằng là cái sự thân thiện gần gũi giữa các bên.
Nhưng cái việc đảm bảo an toàn về tính mạng, sức khỏe của người dân đến tòa làm việc vẫn phải là trên hết.
Ông Lương Xuân Lộc, Chánh án Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Là người đứng đầu hai cấp xét xử của tỉnh Bắc Giang.
Đánh giá về sự việc xảy ra, ông Lộc hiểu đây không phải là một vụ án thông thường.
Án mạng xảy ra ngay tại trụ sở tòa án.
Nơi được xem là công đường.
Đã gây ra những ảnh hưởng không tốt đến uy tín, niềm tin của người dân với hệ thống tòa án.
Trong vụ việc xảy ra, không chỉ các đương sự bị gây hại.
Chính cán bộ của ông trong quá trình cố gắng ngăn cản đối tượng cũng bị gây thương tích ở tay.
Và đây cũng không phải lần đầu tiên cán bộ tòa án bị tấn công vì liên quan đến thực thi công vụ.
Chính vì vậy, ông Lộc hiểu những sáng tạo của các tòa án trong việc bảo vệ an ninh.

Là cách làm mang tính tình thế, tạm thời.
Ngoài việc cán bộ tòa án phải nghiên cứu kỹ từng vụ án, nắm và dự báo tình hình.
Để có phương án biện pháp phòng ngừa phù hợp.
Tòa án và những cán bộ làm việc tại tòa cần được bảo vệ bởi một cơ chế đồng bộ với hành lang pháp lý đầy đủ.
Sau khi sự việc ra thì chúng tôi suy nghĩ đến trăn trở đến cái việc là việc bảo vệ tòa án trong ngày làm việc bình thường này.
Những ngày làm việc bình thường này thì.
Rất nhiều thẩm phán triệu tập đương sự đến trong buổi lấy lời khai, hòa giải, đối chất, đối thoại.
Tại phòng làm việc của thẩm phán.
Thì tôi nghĩ ngay đến cái việc mà.
Qua sự việc vừa rồi thì bây giờ làm thế nào?
Để mà các thẩm phán rồi cán bộ tòa án cũng như là các đương sự đến làm việc được bảo vệ.
Vì không phải lúc nào cũng mời lực lượng cảnh sát hỗ trợ tư pháp được.
Họ chỉ nhiệm vụ bảo vệ các phiên tòa thôi.
Hiến pháp quy định là thẩm phán, hội thẩm dân độc lập và tuân theo pháp luật.
Cái này không phải bàn cãi nữa.
Kiến định rồi.
Không ai có quyền can thiệp vào nhiệm vụ của thẩm phán nữa.
Mà để thẩm phán yên tâm công tác thì phải có cơ chế để bảo vệ thẩm phán và gia đình họ.
Rất mong và rất mong sớm các cơ quan pháp luật.
Đặc biệt là liên ngành trung ương.
Có hành lang pháp lý để đảm bảo cho cơ chế.
Có cơ chế rõ ràng đảm bảo cho những người thực thi pháp luật như là.
Điều tra viên, cán bộ điều tra, kiểm sát viên, cán bộ kiểm sát.
Hoặc là thẩm phán, thư ký, những người mà thực thi công vụ.
Triệu tập các đối tượng người liên quan đến trụ sở để làm việc.
Thế và chúng tôi thì luôn sẵn sàng với cơ quan trụ sở của tòa án.
Và trụ sở của cơ quan công an thì cũng gần nhau.
Về mặt cự ly, khoảng cách.
Tuy nhiên thì khi mà có sự hỗ trợ, đề nghị hỗ trợ của cơ quan bạn như kiểm sát, tòa án.
Thì chúng tôi đều có mặt kịp thời và chúng tôi luôn sẵn sàng.
Là những người mà thi hành công vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Ngăn chặn những cái hành vi mà có thể là gây thương tích, gây rối.
Nếu trong vụ án hình sự, tòa án chỉ tham gia ở giai đoạn xét xử.
và có cảnh sát bảo vệ phiên tòa, thì với các vụ việc dân sự.
Lực lượng cảnh sát chỉ xuất hiện trong các trường hợp đặc biệt khi có yêu cầu của tòa án.
Chính vì vậy, nhiều rủi ro tiềm ẩn khi các đương sự không hài lòng lẫn nhau.
Hoặc suy nghĩ lệch lạc về cách làm việc của các cán bộ tòa án.
Đối với vụ án hình thì quá trình giải quyết thì đã có một cái quá trình điều tra.
Từ bên công an và sang đến viện kiểm sát rồi đến.
Cho nên đến khi ra phiên tòa thì hầu như rằng là bị can, bị cáo.
Cũng đã có cái sự chuẩn bị tâm lý rõ ràng rồi.
Nhưng mà đối với vụ án dân sự thì nhiều khi là cái tâm lý của người dân bộc phát mình không thể nắm được.
Trong quá trình xét xử hình sự.
Thì là mình quyết định đến sinh mệnh chính trị của một con người.
Thì chắc chắn là cái chuyện là không hài lòng với thẩm phán là có rồi.
Còn trong các vụ án dân sự thì thế nào cũng có một bên được và một bên thua.
Thì những người mà đã đi kiện ra tòa, người ta không hòa giải được với nhau.
Thì bao giờ trong cái tư tưởng người ta là người ta nghĩ rằng người ta kiện ra tòa là người ta sẽ thắng.
Nhưng khi được giải quyết một cách nó không thỏa đáng.
Thì sẽ dễ xảy ra đến những tình trạng suy luận, nghĩ rằng là thẩm phán làm như thế là không đúng.
Hoặc là không đảm bảo hoặc có thể là có những tiêu cực trong đó.
Dẫn đến là cái chuyện là gây ra là thù hằn thẩm phán.
Thậm chí là đe dọa thẩm phán để yêu cầu mong muốn là người ta sẽ làm theo cái ý của các bên đương sự.
Vụ án mạng xảy ra tại trụ sở tòa án huyện Lục Ngạn.
Không phải là trường hợp gây án đầu tiên tại trụ sở tòa án.
Trước đó vào năm 2018, Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Đã tiến hành hòa giải ly hôn giữa hai vợ chồng là Nguyễn Văn Hùng.
Và chị Nguyễn Thị Bích Thuận.
Sau khi kết thúc phiên hòa giải, hai người ra hành lang và xảy ra mâu thuẫn.
Nguyễn Văn Hùng đã bất ngờ rút dao thủ sẵn trong người đâm chị Thuận.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng.
Chị Thuận đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Riêng câu chuyện cán bộ tòa án bị các đương sự tấn công.
Trả thù trước, trong và sau phiên tòa cũng không còn là chuyện hiếm.
Đó là trường hợp thẩm phán Nguyễn Thị Kim Loan.
Nữ thẩm phán Tòa án nhân dân quận Đống Đa.
Với 9 năm điều trị, 43 cuộc phẫu thuật.
Một thẩm phán Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Bị đương sự nhiều lần nhắn tin dọa giết.
Và gần đây nhất là câu chuyện nữ thẩm phán Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Bị hành hung ngay gần trụ sở cơ quan.
Tất cả đều liên quan đến quá trình giải quyết các tranh chấp dân sự.
Người dân người ta cũng rất là hy vọng, kỳ vọng rằng.
Đến tòa án, đến chốn pháp đình.
Là nơi là phân chia cũng như là cân cán cân công lý.
Để đảm bảo quyền lợi người ta.
Cũng ngay đến đây người ta đặt một cái niềm tin hơn.
Cho trông chờ vào pháp luật.
Nhưng trên thực tế thì cũng chưa có một cái hành lang pháp lý.
Để đảm bảo cái việc đấy.
Do vậy anh em cũng có rất nhiều trăn trở.
Chúng tôi những trường hợp này rất đau lòng.
Làm lãnh đạo trong ngành.
Nhưng mà chưa tạo nên được tiếng nói, chưa có cơ chế gì.
Để bảo vệ cái đồng nghiệp của mình.
Điều trước tiên là chúng tôi mong muốn là.
Phải có sự vào cuộc đồng bộ của tất cả hệ thống.
Trong đó đặc biệt là lực lượng công an, cảnh sát.
Bảo vệ hỗ trợ tư pháp.
Đối với trụ sở tòa án thì cũng phải thực sự là.
Có một cơ chế bảo vệ gần như là một mục tiêu.
Với đồng chí.
Chúng tôi vẫn mong muốn là các tòa án.
Từ cấp tỉnh, cấp huyện gì đó.
Sẽ trở thành một cái mục tiêu được bảo vệ.
Giống như ở tòa tối cao đây mà cảnh.
Sát hỗ trợ tư pháp thì không chỉ có là tham gia ở các phiên tòa.
Mà như tôi nói là tham gia cả cái quá trình hoạt động công tác.
Của thẩm phán ở ngoài hiện trường.
Nỗi trăn trở khắc khoải của những người xử án.
Cũng là niềm mong mỏi của người dân.
Được bảo vệ an toàn khi đến tòa.
Bởi tòa án là nơi giải quyết những vụ việc.
những vấn đề mặt trái của xã hội.
Bài học qua những vụ án dân sự kể trên.
Khi người ta không thể tìm thấy được tiếng nói chung.
Những mâu thuẫn bất đồng không thể hóa giải.
Họ cũng có thể nảy sinh tiêu cực ngay tại tòa án.
Do đó, những cán bộ tòa án nói riêng.
và các cán bộ cơ quan tiến hành tố tụng nói chung.
Những người bảo vệ pháp luật, bảo vệ lẽ phải.
Cần phải được bảo vệ.